Thưa quý vị, lần thứ ba thành phố Hà Nội tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội để bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Tuy nhiên, tình trạng người dân ra đường vẫn tiếp tục tăng, mặc dù các lực lượng chức năng đã tăng cường gấp đôi các tổ công tác đặc biệt.
Kiểm soát lưu động trên đường, xử lý 100% những trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch, ra đường không có lý do chính đáng.
Tình trạng này nếu tiếp tục kéo dài thì chắc chắn sẽ không thể kiểm soát được số ca mắc trong cộng đồng.
Chính vì vậy, nhiều ý kiến lo lắng và kiến nghị thành phố nên siết chặt các biện pháp.
Trong đó kiểm soát chặt giấy đi đường, nếu không là sẽ lãng phí cái thời gian vàng để kiểm soát dịch bệnh. Trải qua 3 đợt giãn cách xã hội, tôi chỉ ở nhà và chỉ ra đường khi đi chợ. Nhưng giờ thì sao? Mình thì ở nhà, còn nhiều người thì vẫn cứ ra đường. Vậy thì chống dịch làm sao được?

Thế này, xin hãy thực hiện đúng tinh thần ai ở đâu ở đó. Chứ giờ quả thật rất lo ngại.
Người đi đường vẫn đông, thật bất công cho những người ở nhà.
Những chia sẻ của cộng đồng mạng đã phản ánh đúng thực tế hiện nay tại thành phố Hà Nội.
Ngay địa bàn quận Thanh Xuân, một trong những điểm nóng về dịch Covid-19 với ổ dịch phường Thanh Xuân Trung đã ghi nhận 372 ca và có xu hướng tiếp tục tăng.
Song các tuyến đường trục chính đi qua quận này vẫn rất đông phương tiện qua lại, tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Cái ý thức của người dân, một số người dân rất kém mà cũng được anh em nhắc nhở.
Lại còn có những cái người mà có những các cái biểu hiện phản ứng.
Thì mong tất cả có những các cái thông tin đại chúng truyền tin cho đến những cái người mà không tự giác, giúp đỡ lực lượng và giúp đỡ nhà nước để tất cả đẩy lùi được dịch bệnh.
Mặc dù thành phố Hà Nội đang duy trì 12 chốt kiểm soát cơ động tại 12 quận huyện nội thành để kiểm soát chặt chẽ các phương tiện đi lại.
Tất cả các trường hợp không có giấy đi đường, sử dụng giấy sai mục đích đều bị dừng xe xử phạt vi phạm hành chính với các lỗi từ 1 đến 3 triệu đồng.
Theo thống kê của Công an tp Hà Nội, tỷ lệ giấy đi đường do doanh nghiệp tư nhân cấp cao gấp 5 lần số giấy đi đường do cơ quan nhà nước cấp.
Cư dân mạng cho rằng thành phố cần siết chặt việc cấp giấy đi đường đối với các đơn vị doanh nghiệp, nếu không sẽ lãng phí khoảng thời gian vàng giãn cách xã hội.
Không thể để các doanh nghiệp tự nguyện được.
Có doanh nghiệp nghiêm túc tuân thủ, nhưng có doanh nghiệp cấp giấy đi đường vô tội vạ.
Vì vậy, thay vì kiểm tra người đi đường nặng tính thủ tục, cơ quan chức năng nên kiểm tra cả doanh nghiệp, báo cáo số lượng người lao động được cấp.
Tôi đề nghị nên thực hiện kiểm tra theo từng ngõ, khu phố, đảm bảo lưu hành giao thông và phòng dịch lây lan.
Các tổ dân phố lập danh sách các trường hợp được phép ra ngoài, kiểm soát theo tổ dân phố. Như vậy sẽ hiệu quả hơn.
Đường phố vẫn đông đúc dù tăng cường kiểm soát là vì giấy đi đường được cấp quá nhiều.
Việc cấp quá nhiều giấy đi đường được cho là sự hợp lệ chứ không phải sai trái, bởi hầu hết giấy được cấp bởi những công ty và cơ quan nhà nước.
Nên muốn giảm lượng người đi đường thì bắt buộc phải giảm các công ty và các cơ quan đang hoạt động.
Dịch Covid-19 không chỉ một ai.
Giữa khó khăn trước mắt của những ngày giãn cách xã hội, với an toàn sức khỏe, tính mạng của bản thân và gia đình, chúng ta sẽ lựa chọn gì?
Chắc chắn là sức khỏe.
Vậy tại sao nhiều người vẫn cố tình ra đường khi thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội?
Hãy chấp hành nghiêm để Hà Nội tận dụng thời gian vàng kiểm soát dịch bệnh, để đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường.
Mùa thu đang sang, hãy tự ý thức bản thân để chào đón mùa thu Hà Nội, chào đón sự bình yên, chúng ta sẽ chiến thắng dịch bệnh.
Còn gì quý hơn khi mọi người nghiêm chỉnh chấp hành.
Khi trở lại cuộc sống bình thường, nhà nhà hân hoan, doanh nghiệp bắt tay vào sản xuất.
Kinh doanh, cơ quan đẩy mạnh giải quyết công việc.
Như vậy có phải tốt hơn không?
Xin mọi người hãy đồng lòng, hãy vì lợi ích chung mà cố gắng.
Dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, mỗi người dân chúng ta cần chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Ở nhà thời điểm này là yêu nước. Hãy thực hiện nghiêm ai ở đâu ở đó.
Bạn nghĩ sao về nội dung mà chúng tôi đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay?
Hãy chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.